Theo thông tin từ Bộ Công Thương, ngày 29 tháng 3, giá xăng dầu sẽ được điều chỉnh sớm hơn một ngày so với thông lệ.
Nguyên nhân của việc giảm sớm là do giá xăng dầu thế giới tiếp tục giảm rất mạnh trong 14 ngày gần đây.
Giá xăng dầu thế giới lao dốc xuống còn 21 đến 23 đô la Mỹ một thùng nên các doanh nghiệp dự đoán giá xăng trong nước sẽ giảm sâu.
Theo kế hoạch, chiều ngày 30 tháng 3 mới đến kỳ điều chỉnh giá, nhưng lãnh đạo vụ thị trường trong nước cho biết sẽ điều chỉnh luôn trong ngày hôm nay, ngày 29 tháng 3.
Động thái này là theo tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng hỗ trợ doanh nghiệp, người dân trước tình hình khó khăn của dịch COVID-19.
Từ đầu năm đến nay, giá xăng dầu đã giảm giá 5 lần liên tiếp theo đà lao dốc của giá dầu thô thế giới.
Trước đó, kỳ điều chỉnh giá xăng dầu gần nhất là vào ngày 15 tháng 3.